Sáng nay mùng 1 tháng 10, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội và các đại biểu Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri Ba Vì bày tỏ lo lắng trước tình trạng gia tăng tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm ma túy.
Bên cạnh đó, nhiều cử tri kiến nghị Quốc hội, thành phố Hà Nội cần có giải pháp để xử lý nghiêm vi phạm trật tự xây dựng trên đất trồng cây lâu năm, đất nông lâm trường và cần có nhiều chính sách hơn nữa để thu hút doanh nghiệp đầu tư phát triển nông nghiệp.
Trao đổi làm rõ từng vấn đề cử tri quan tâm, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng Ba Vì còn nhiều tiềm năng, do đó từ thôn, xã đến huyện cần ra soát lại quy trình, cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường thu hút doanh nghiệp đến đầu tư.
Trong xây dựng nông thôn mới, còn rất nhiều tiêu chí cần tiếp tục được nâng cấp, đầu tư, nhất là sự tham gia của người dân xây dựng đời sống văn hóa và môi trường sống xanh sạch đẹp.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng giao các ban sở ngành thành phố tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri, xem xét tham mưu thành phố giải quyết, trả lời cử tri trong thời gian sớm nhất.
Sáng mùng 1 tháng 10, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đi tiếp xúc cử tri tại các xã, thị trấn trên địa bàn.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri thị trấn Hòa Mạc mong muốn Đảng, Nhà nước, Quốc hội tiếp tục quan tâm đến một số dự án có vốn đầu tư lớn nhưng kéo dài nhiều năm nên gây lãng phí.
Tiếp tục đầu tư mở rộng nâng cấp sửa chữa các tuyến đường giao thông, đặc biệt là việc đề nghị thành phố Hà Nội sớm có biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm nguồn nước sông Nhuệ, sông Đáy kéo dài nhiều năm nay.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã tặng 20 suất quà cho các đối tượng chính sách tiêu biểu, nạn nhân chất độc da cam huyện Duy Tiên và 15 nhà tình nghĩa trị giá 1,2 tỷ đồng cho các gia đình nạn nhân chất độc da cam đang khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tại buổi tiếp xúc cử tri huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã giải trình làm rõ thêm những vấn đề thuộc thẩm quyền.
Chia sẻ những khó khăn của người dân một số tỉnh thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long và thành phố Hồ Chí Minh về triều cường và đường cao tốc.
Phó Chủ tịch nước cho biết, mới đây, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ưu tiên ứng vốn giao cho Bộ Giao thông chỉ đạo quyết tâm hoàn thành và đưa vào sử dụng tuyến đường này.
Vào năm 2021, đồng tình và ghi nhận các kiến nghị rất tâm huyết của cử tri, nhất là kiến nghị sửa đổi luật phòng chống ma túy để kéo giảm thấp nhất tội phạm ma túy đang có dấu hiệu gia tăng.
Riêng về vấn đề phòng chống tham nhũng, Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh Đảng và Nhà nước đang thực hiện quyết liệt không có vùng cấm.